Sau 2 năm bị EU cảnh báo thẻ vàng vì liên quan đến khai thác bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định khai thác IUU, xuất khẩu thủy sản của Việt Nam vào EU giảm sút rất mạnh.
Đến nay, các lô hàng hải sản của Việt Nam sẽ bị giữ lại kiểm tra 100% với thời gian khoảng 3 đến 4 tuần mỗi container.
Ngoài chi phí kiểm tra nguồn gốc xuất xứ đánh bắt vào khoảng 500 bảng Anh mỗi container, doanh nghiệp còn phải chịu nhiều lệ phí cũng như mất uy tín với phía khách hàng do chậm giao sản phẩm.
Sau 2 năm dính thẻ vàng, xuất khẩu hải sản của Việt Nam sang thị trường EU đã giảm đáng kể, tụt xuống đứng thứ 5.